Ngày 24 tháng 10, bác sĩ Đặng Thanh Hải, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ cho biết, đơn vị vừa cứu sống một bệnh nhân bị tai nạn gây tổn thương não nghiêm trọng.
Bệnh nhân là cháu Lương Minh Bảo, trú tại xã Xuân Lai, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Trước đó, vào khoảng 21 h ngày 22 tháng 10, Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương tiếp nhận bệnh nhân nam 14 tuổi do trèo cây bị ngã xuống đất, đập vùng trán vào hòn đá nên gây tổn thương vùng trán.
Chảy máu nhiều, được vào cấp cứu trong tình trạng tổ chức não đã bị phòi qua vết thương, người bắt đầu có dấu hiệu mê man. Đây là một trường hợp mà nặng do bệnh nhân.